Đại diện Phòng Cảnh sát Hình sự PC02 Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng với Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Tổ chức họp báo cung cấp thông tin vụ dùng súng cướp ở cửa hàng Bách Hóa Xanh hôm ngày 27 tháng 3 vừa qua.
Thông tin tại cuộc họp báo, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm cho biết đã bắt giữ 3 người tham gia vụ cướp.
Tại cửa hàng Bách Hóa Xanh, phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú vào tối ngày 27 tháng 3.
Các đối tượng gồm Lê Quốc Bảo, sinh năm 1996, quê Mộ Đức, Quảng Ngãi, tạm trú tại quận Tân Phú.
Lê Văn Phú, sinh năm 1997, quê Quảng Ngãi, tạm trú Tân Phú, và Nguyễn Hữu Việt, sinh năm 1995, quê Quảng Ngãi.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận xuất phát từ việc vay nợ ngân hàng không có khả năng chi trả.
Ngoài ra trong giai đoạn này, các đối tượng đều thất nghiệp nên rủ nhau đi cướp.
Trước đó, theo hình ảnh từ camera an ninh của cửa hàng Bách Hóa Xanh trên đường Sơn Kỳ, quận Tân Phú.
Vào khoảng 21 h 55 ngày 27 tháng 3, có hai đối tượng cầm súng và dao uy hiếp nhân viên của cửa hàng.
Và cướp đi số tiền hơn 70 triệu đồng, một CPU máy tính.